Thưa quý vị, tại tỉnh Đắk Lắk, bảng thi số 3 vòng loại hội thi quân sự võ thuật cho lực lượng trực tiếp chiến đấu trong Công an Nhân dân lần thứ hai năm 2023 đã được khai mạc long trọng vào ngày hôm qua.
Theo kế hoạch của Bộ Công an, bảng thi số 3 vòng loại của hội thi này diễn ra tại tỉnh Đắk Lắk với hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ tham gia đến từ 19 đơn vị công an tỉnh, thành phố. 19.
Đội tuyển sẽ tham gia các nội dung như phần thi võ thuật công an nhân dân với 4 nội dung: kỹ thuật, chiến thuật, đồng diễn, phân thế bài võ Mai Hoa Quyền 52 động tác và tình huống ứng phó ứng dụng võ thuật công an nhân dân. Phần thi quân sự với hai nội dung vượt vật cản và bắn súng quân dụng.
Hội thi diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 5 tại nhà thi đấu tỉnh Đắk Lắk và trường bắn của Lữ đoàn Đặc công 198. Ngay sau lễ khai mạc, các đội đã lần lượt bắt đầu các nội dung thi.
Hội thi góp phần xây dựng.
Quân phong, quân kỷ, nâng cao ý thức chấp hành nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân, rèn luyện thể chất, trình độ kỹ thuật chiến đấu võ thuật Công an Nhân dân, thuần thục những kỹ năng sử dụng công cụ hỗ trợ, vũ khí được trang bị để phục vụ công tác chiến đấu, tấn công trấn áp các loại tội phạm hiệu quả hơn.

Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã triệu tập thêm hai người có liên quan.